Trải qua 50 năm hình thành và phát triển, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã lớn mạnh, đạt được nhiều thành tựu mang tính bước ngoặt, được thế giới công nhận như một tổ chức hợp tác đa phương thành công nhất.
Công an Hải Dương liên tiếp triệt xóa nhiều tụ điểm tàng trữ sử dụng ma túy nhỏ lẻ tại vùng nông thôn, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn. Chưa đầy 2 giờ sau khi gây ra vụ án giết người cướp tài sản, đối tượng Tô Nhật Khánh sinh năm 1997 đã bị lực lượng công an Kiên Giang vây bắt thành công.